Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và sáng ngày mai, thời tiết ở phía Tây và phía Đông của Bắc Bộ.
Tiếp tục có sự phân hóa rõ rệt.
Đối với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, do vẫn chịu tác động của gió Đông Nam ẩm.
Thổi từ rìa khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Nên trong đêm nay và sáng ngày mai trên khu vực này tiếp tục duy trì mây nhiều.
Vùng ven biển và phía nam của vùng đồng bằng còn có mưa nhỏ, mưa phùn kèm theo sương mù trộn lẫn.
Tuy nhiên đến trưa và chiều mai, tác động của hiệu ứng nén rãnh áp thấp.
Sẽ khiến mây giãn mỏng ra, trời chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở các tỉnh thành khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ phổ biến từ 29 đến 31 độ.
Riêng đối với Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình hay là khu vực Nam Định do nằm sát với biển.
Chịu tác động của gió ẩm nhiều nên mây dày, nắng yếu hơn, nhiệt độ giao động từ 28 đến 29 độ.
Trong khi đó, khu vực phía Tây Bắc Bộ trời mỏng mây, ngày mai có nắng từ sáng.
Trưa chiều mai nhiệt độ sẽ tăng cao lên mức từ 31 đến 34 độ.
Gió ẩm của khối khí lạnh suy yếu cũng tác động đến vùng ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Cũng như Hà Tĩnh, khiến cho khu vực này trong đêm nay và sáng ngày mai cũng nhiều mây.
Mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi nhưng sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ giải rác, trời xe lạnh.
Tuy nhiên trong ngày mai mây giảm nhanh và trời nắng.
Nhiệt độ trưa chiều mai ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế tiếp tục tăng.
Phổ biến từ 31 cho đến 34 độ.
Riêng một số nơi ở vùng núi phía Tây có nơi nhiệt độ cao trên 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay và ngày mai duy trì thời tiết mây thay đổi.
Đêm không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 30 cho đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai vẫn có thời tiết ổn định, không mưa.
Ban ngày có nắng nhiều.
Tại Tây Nguyên, về đêm và sáng sớm trời rét nhẹ, ban ngày nhiệt độ tăng cao.
giao động từ 31 đến 34 độ.
Trong khi đó.
Ở khu vực Nam Bộ, khu vực miền Đông Nam Bộ có nắng nóng với nhiệt độ cao là từ 35 đến 37 độ.
Còn miền Tây nhiệt độ thấp hơn, phổ biến trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, trong đó có vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có duy trì gió đông nam đến nam cấp 3, cấp bốn.
Trong khi đó ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Duy trì gió đông bắc đến đông với cường độ phổ biến ở mức cấp 4 và cấp 5.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, gió đông nam đến nam, dự báo khoảng chiều tối.
Gió hoạt động mạnh hơn, có lúc đạt cấp 6, còn trong ngày gió ở mức cấp 4 và cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.